Thưa quý vị, sáng nay, Diễn đàn Kinh tế Xã hội Việt Nam 2022 với chủ đề Củng cố nền tảng kinh tế vĩ mô, thúc đẩy phục hồi và phát triển bền vững đã khai mạc tại Hà Nội. Tham dự diễn đàn có Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân. Về phía các cơ quan đồng chủ trì diễn đàn có các ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương Nguyễn Xuân Thắng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương Trần Tuấn Anh.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ, 8 tháng đầu năm 2022, kinh tế xã hội Việt Nam tiếp tục phục hồi mạnh mẽ với nhiều điểm sáng.
Tuy vậy, tình hình kinh tế xã hội nước ta đang và sẽ phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Và việc củng cố, tăng cường nền tảng kinh tế vĩ mô, tăng cường khả năng chống chịu và tự cường của nền kinh tế luôn là mục tiêu hàng đầu.
Bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô như là yếu tố bất biến để ứng với vạn biến của tình hình kinh tế quốc tế.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị diễn đàn tập trung phân tích, đánh giá cơ hội và thách thức đối với nền kinh tế Việt Nam trong năm 2022, 2023 và giai đoạn tiếp theo.
Phân tích đánh giá khách quan toàn diện thực trạng kinh tế xã hội của nước ta.
Nhất là tình hình kinh tế vĩ mô, năng lực chống chịu của nền kinh tế Việt Nam.
Dự báo cho cả năm 2022, 2023, chỉ rõ các thành tựu kết quả đã đạt được và cảnh báo những rủi ro bất ổn vĩ mô và bất ổn tài chính cả ở khu vực kinh tế thực như tăng trưởng kinh tế và lạm phát khu vực doanh nghiệp phi tài chính, thị trường bất động sản.
Khu vực kinh tế đối ngoại như tỷ giá, cán cân vãng lai, dự trữ ngoại hối, khu vực tài chính tiền tệ.
Quy mô và cấu trúc các thị trường tài chính ngân hàng, thị trường chứng khoán, thị trường bảo hiểm và rủi ro bất ổn trong chính sách tài khóa, quy mô cơ cấu nợ công, cân đối ngân sách nhà nước.
Ngay sau phiên khai mạc, các đại biểu đã tham dự hai hội thảo chuyên đề về đẩy mạnh cải cách thể chế, hoàn thiện chính sách về đất đai, giải pháp quan trọng trong phục hồi và phát triển kinh tế xã hội và thúc đẩy các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp, tạo động lực phục hồi sản xuất, kinh doanh và phát triển bền vững.
Tại hội thảo này, các đại biểu đã thảo luận về một số bất cập từ phía chính sách hiện hành, từ đó đưa ra các kiến nghị, giải pháp để hoàn thiện các chính sách về đất đai, các chính sách về hỗ trợ doanh nghiệp, phát triển kinh tế xã hội trong năm 2022 và giai đoạn.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Nhấn mạnh tại hội nghị toàn quốc về phòng cháy chữa cháy, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu siết chặt kỷ luật kỷ cương, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Trước mắt, Bộ Công an chủ trì phối hợp với các cơ